Đảm bảo đầy đủ cơ số thuốc trong trường hợp phát sinh số cán bộ chiến sĩ nhiễm COVID-19 tăng. Các bệnh viện, cơ sở y tế Công an Nhân dân chuẩn bị tối đa nguồn lực phục vụ điều trị cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân nhiễm COVID-19 với tinh thần đáp ứng cao nhất, đầy đủ nhất. Trong những ngày đầu năm mới Nhâm Dần 2022, Công an tỉnh Bắc Ninh, Yên Bái, Thái Bình đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây Xuân Nhâm Dần. Đây là một trong những hoạt động thường niên của lực lượng công an tỉnh các địa phương mỗi dịp đầu xuân năm mới nhằm phát huy truyền thống tốt.
Đẹp Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ, góp phần bảo vệ môi trường sinh thái, tạo không khí thi đua sôi nổi, phấn khởi.
Động viên cán bộ chiến sĩ thi đua lập nhiều thành tích trên các mặt công tác, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngay sau lễ phát động, lãnh đạo công an các tỉnh cùng cán bộ chiến sĩ đã tham gia trồng cây trong khuôn viên khu đất trụ sở làm việc.
Qua đó góp phần bảo vệ môi trường, tạo cảnh quan xanh sạch đẹp tại cơ quan đơn vị, nhân lên nét đẹp văn hóa trồng cây trong mỗi dịp Tết đến xuân về.
Hàng năm sau mỗi dịp nghỉ lễ Tết Nguyên đán thì số lượng người làm thủ tục xuất nhập cảnh lại gia tăng.
Và trước tình hình đó, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an Nghệ An đã chuẩn bị về mọi mặt từ cơ sở vật chất, phương tiện cho đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Qua đó tạo mọi điều kiện để người dân đến làm các thủ tục cấp hộ chiếu.
Giấy thông hành được thuận tiện nhất.
Ngay từ sáng sớm, rất nhiều người dân từ các huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn Nghệ An có mặt tại bộ phận một cửa để làm thủ tục.
Để đảm bảo an toàn công tác phòng chống dịch, mỗi người dân khi đến đây đều bắt buộc đeo khẩu trang, đứng đúng khoảng cách theo đúng quy định.
Tại mỗi điểm đều được bố trí cán bộ vừa làm công tác phòng chống dịch, vừa hướng dẫn công dân làm thủ tục với thái độ niềm nở, ân cần và chú đáo.
Chỉ trong ngày đầu năm mới, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Nghệ An đã làm thủ tục cho gần 400 bộ hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu và giấy thông hành đảm bảo đúng thời gian quy định.
Công tác phòng chống dịch thì rất tốt. Các chú công an cho đứng giãn cách đủ cự ly và có khi vào làm thì có nước sát khuẩn và đeo khẩu trang đúng và đạt đủ tiêu chuẩn 5K.
Vào làm hộ chiếu thì em thấy các cô chú hướng dẫn rất tận tình, làm nhanh, thủ tục gọn và dễ làm.
Em từ quê xuống đấy để làm hộ chiếu để đi nước Đức thì tại vì từ quê xuống thành phố nên là cũng hơi hoang mang, nhưng mà khi mà đến phòng quản lý xuất nhập cảnh ở đấy thì em được các cái cán bộ hướng dẫn rất là nhiệt tình ạ, đưa vào và hướng dẫn cụ thể làm từ tờ khai cho đến việc chụp hình.
Để người dân được làm thủ tục chính xác, nhanh gọn.
Không phải chờ đợi lâu, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an Nghệ An đã niêm yết công khai các thủ tục, quy trình làm hồ sơ, bố trí thêm bàn ghi tờ khai, ghế ngồi chờ và thông báo trên loa khi người dân đến lượt.
Chỉ chưa đầy 10 phút, với sự hướng dẫn chi tiết nhiệt tình của cán bộ, người dân đã có thể cầm được giấy hẹn trên tay.
Bố trí cán bộ hướng dẫn nhập tờ khai cho công dân.
Một số công dân thiếu thủ tục như chứng minh thư bị mờ, hư hỏng.
Thì chưa có điều kiện để đổi lại cái căn cước công dân thì anh em cũng tạo điều kiện linh động hết sức trên tinh thần là phục vụ nhân dân là trên hết.
Cho nên một số thủ tục thì có thể có thiếu, nhưng mà anh em chủ động là phối hợp với các lực lượng chức năng như phòng quản lý trật tự, phòng cấp chứng minh nhân dân để là xác minh và tạo điều kiện cho công dân hoàn thiện hồ sơ, giải quyết trong ngày, không để công dân phải về mà thiếu thủ tục.
phòng quản lý xuất hợp ảnh vẫn chuẩn bị những điều kiện tốt
Chuẩn bị những cái điều kiện tốt nhất về cơ sở vật chất, phương tiện làm việc cũng như là cái công tác phòng dịch bệnh để đón tiếp người dân đến làm thủ tục.
Và đơn vị cũng đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ đến làm công tác tiếp dân và cố gắng giải quyết nhanh gọn nhất ở tất cả các cái bộ phận.
Đồng thời đơn vị cũng phối hợp với các cái đơn vị của Công an tỉnh Nghệ An để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn cho người dân đến làm thủ tục và không để các cái dịch vụ cò mồi hoạt động thu lợi bất chính. Dự kiến từ giờ đến hết tháng Giêng âm lịch, lượng công dân.

Theo chị, đây là một trong những cách để đảm bảo an toàn nhất khi con trẻ ngồi trên ô tô.

Sẽ tự động ngồi vào ghế đúng vị trí của mình. Các chuyên gia cho rằng mỗi năm có hàng trăm vụ tai nạn liên quan đến trẻ em, nhưng việc đảm bảo an toàn giao thông cho đối tượng này chưa có quy định cụ thể.
Theo thống kê thì chỉ có khoảng 4 trên 10.000 xe ô tô cá nhân có ghế an toàn.
Những người trang bị ghế an toàn cho con đa số từng sống ở nước ngoài nên thấy cần thiết phải trang bị để đảm bảo an toàn cho trẻ.
Ở Việt Nam hiện nay chưa có quy định, lái xe thường để con tự ngồi, thậm chí ôm đi.
Khi điều khiển phương tiện. Chính vì vậy cần có quy định phải trang bị ghế an toàn để giảm nguy cơ thương tích của trẻ.
Do vậy, việc quy định thêm trong luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông do Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đang xây dựng là hoàn toàn phù hợp.
Thường là khi mà lắp có ghế an toàn thì theo tổng kết là nó sẽ giảm được khoảng 70% về nguy cơ về thương tích và tử vong đối với trẻ trên ô tô.
Cho nên là tùy từng độ tuổi nó sẽ khác nhau nhưng ít nhất là trung bình 70%.
Có những cái ghế và loại tuổi của trẻ thì nó có thể nâng lên đến 90%.
Thì khi va chạm xảy ra thì các em được bảo vệ với mức độ 70 đến 90%. Thì tôi nghĩ đây là một cái tuyệt vời.
Nhằm xin ý kiến các chuyên gia để hoàn thiện các nội dung liên quan đến y tế quy định trong dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Mới đây, Cục Pháp chế Bộ Y tế phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông của Bộ Công an đã tổ chức hội thảo những vấn đề về y tế cần quy định trong dự án Luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Các chuyên gia y tế đều đồng tình với những quy định của dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông liên quan đến các quy định bảo vệ trẻ em khi tham gia giao thông.
Tôi nghĩ là đây là một cái cơ hội và rút kinh nghiệm từ những cái việc mà quy định về mũ bảo hiểm trước đây chúng ta nhìn thấy.
Tôi nghĩ rằng cái việc mà quy định ngay từ đầu về cái việc quy chuẩn về ghế an toàn là cái điều cần thiết.
Đối với tất cả các xe gia đình thì thường người ta không cho phép trẻ dưới 12 tuổi và dưới 135 cm ngồi phía trên.
Cái việc này chúng tôi sẽ cùng với Bộ Y tế và tổng kết lại.
Nhưng mà dữ liệu của cảnh sát giao thông cũng là một cái nguồn quan trọng, đó là dữ liệu thì gây ra tai nạn giao thông và cái không chấp hành pháp luật cùng với cái đánh giá về mặt sức khỏe thuộc trách nhiệm của Bộ Y tế nữa.
Thì sẽ đưa ra những cái quy định mới nó đảm bảo thiết thực, đảm bảo phát huy được cái sức khỏe và sức trẻ, nhưng đảm bảo cái nguồn lao động được sử dụng một cách tối đa.
Nhưng an toàn vẫn đặt lên hàng đầu khi quy định về độ tuổi.
Cũng theo các chuyên gia, việc quy định rõ ràng như vậy là phù hợp, cần thiết đối với thực tiễn hiện nay.
Bởi hiện nay vẫn còn một bộ phận không ít người tham gia giao thông vẫn chưa có ý thức cao trong việc ứng xử khi tham gia giao thông đối với trẻ em và nhóm người yếu thế.
Đặc biệt trong 8 chương 62 điều của dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông, luật đã quy định rất cụ thể về việc bảo vệ trẻ em và nhóm người yếu thế trong khi tham gia giao thông.
Quy định này xuất phát từ đạo nghĩa, từ ý thức nhân văn của người Việt Nam và phù hợp với Công ước quốc tế.

Trước đây và căn cứ vào thực tiễn thì những quy định như vậy là hoàn toàn phù hợp và nên ban hành và cần áp dụng một cách triệt để.
Để đảm bảo tham gia giao thông trở thành một cái nét văn hóa, văn minh thì lúc khi đó thì mới giảm thiểu được cái tai nạn giao thông.
Rõ ràng với những vấn đề đã được nêu như trên, cho thấy rằng những quy định về bảo vệ trẻ em trong dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông là hết sức cấp thiết.
Đặc biệt với việc kế thừa, bổ sung các quy định của Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Hệ tương lai vào vị trí trung tâm cần được bảo vệ an toàn tuyệt đối khi tham gia giao thông.